Hết quý 3 năm 2019, do nguồn thu từ sử dụng đất chủ yếu thu nợ năm trước chuyển sang.
Việc tạo quỹ đất để đấu giá, đấu thầu quyền sử dụng đất chưa được thực hiện do nhiều nguyên nhân khách quan.
Dẫn đến nguồn thu tiền sử dụng đất thông qua đấu giá đạt thấp.
Theo đó, năm 2019, tỉnh Yên Bái giao hơn 1.090 tỷ đồng cho các huyện nhưng đến nay mới chỉ đạt hơn 387 tỷ đồng.
Trong đó khối tỉnh đạt hơn 90 tỷ đồng, khối huyện đạt hơn 296 tỷ đồng.
Để bảo đảm kế hoạch, Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái giao Sở Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp với cơ quan thuế tích cực đôn đốc các trường hợp còn nợ tiền sử dụng đất.
Khẩn trương hoàn thành nghĩa vụ tài chính theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo văn phòng đăng ký đất đai và phát triển quỹ đất.
Phối hợp chặt chẽ với Trung tâm Dịch vụ bán đấu giá tài sản của tỉnh.
Tích cực thông tin để các tổ chức cá nhân có nhu cầu sử dụng đất tham gia đấu giá các quỹ đất.